Huyện vùng cao Sơn Tây là địa phương có diện tích rừng tự nhiên lớn của tỉnh Quảng Ngãi.
Trong thời gian gần đây đã xảy ra nhiều vụ phá rừng, trong đó có cả rừng đặc dụng và rừng phòng hộ.
Theo thống kê của hạt kiểm lâm huyện Sơn Tây, từ đầu năm đến nay trên địa bàn huyện đã xảy ra 7 vụ phá rừng phòng hộ.
Với tổng diện tích rừng bị xâm hại trên 16 hectare, tập trung chủ yếu tại hai xã Sơn Tinh và Sơn Lập.
Tại các tiểu khu 171 và 172 thuộc rừng phòng hộ đầu nguồn Thạch Nham thuộc xã Sơn Tinh, huyện Sơn Tây.
Nhiều diện tích rừng bị phá, cây đổ ngã với nhiều vết tích còn mới.
Để ngăn chặn tình trạng phá rừng, huyện Sơn Tây đã phân công lực lượng túc trực thường xuyên.
Bám sát các địa bàn trọng yếu để đấu tranh ngăn chặn kịp thời.
Đồng thời, chính quyền địa phương và ngành chức năng sẽ có những chính sách phù hợp, phối hợp với chủ rừng.
Thực hiện nhiều giải pháp như tuyên truyền người dân có ý thức giữ gìn, bảo vệ rừng phòng hộ.